Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Điện lực thành phố Hà Nội Nguyễn Anh Dũng cho biết.
Đơn vị đã chuẩn bị các phương án phục vụ trong cao điểm nắng nóng mùa hè 2024.
Để bảo đảm vận hành cung ứng điện liên tục ổn định, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Như kỹ thuật, vận hành, đầu tư xây dựng, sửa chữa lớn và bảo vệ hành lang lưới điện.
Đặc biệt trong ngày nắng nóng kỷ lục 21 tháng 5, lưới điện của thành phố Hà Nội đã được thử tải với công suất 4.308 MW.
trong khi khả năng đáp ứng lên đến 4.800 MW.
EVN Hà Nội cũng khẳng định không cắt điện khi nhiệt độ trên 36 độ C.
Trường hợp xảy ra sự cố lưới điện, các đơn vị xử lý hoàn thành trong 2 giờ.
Tuy nhiên, EVN Hà Nội cũng khuyến cáo người dân sử dụng các thiết bị điện phù hợp với tải trọng để tránh sự cố chập điện, cháy nổ xảy ra.